Xin chào quý vị và các bạn.
Khoảng từ đêm nay sang đến ngày mai, rãnh áp thấp kết hợp với hội tụ gió ở trên cao lên đến 5.000 m.
Khiến mưa rông tại phía Đông Bắc Bộ sẽ gia tăng.
Toàn khu vực sẽ có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rải rác có rông.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Từ đêm 28 mưa giảm, nhiệt độ sẽ tăng chậm mỗi ngày 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Mưa sẽ gia tăng tại phía Tây Bắc Bộ từ đêm nay sang đến ngày mai.
Có nơi mưa vừa mưa to và rải rác có rông.
Quý vị đề phòng lũ quét, xa lở đất, ngập úng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai sẽ là từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng thêm mỗi ngày một độ trong hai ngày 29 và 30.
Đối với các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Từ đêm nay tại Thanh Hóa sẽ có mưa rông mạnh.
Sang ngày mai, mưa sẽ lan dần xuống khu vực Bắc Trung Bộ và nắng nóng chấm dứt tại khu vực này.
Trong khi đó, từ Quảng Bình vào đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục có nắng.
có nơi nắng nhẹt
Có nơi nắng nóng gai gắt trong ngày mai với nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi sáu độ.
Sang hai ngày 29, 30, mưa sẽ lan xuống phần phía nam khu vực và nắng nóng sẽ thuyên giảm.
Ngày mai sẽ là ngày nắng nóng nhất tại các tỉnh từ Đà Nẵng và đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Có nơi nắng nóng gai gắt với nhiệt độ cao nhất là 34 ba mươi bảy độ, có nơi cao hơn.
Sang 2 ngày tiếp theo, cường độ nắng sẽ suy giảm, chỉ còn nắng nhẹ cục bộ trên khu vực.
Tại khu vực Tây Nguyên, từ ngày mai, gió Tây Nam sẽ có xuống hoạt động mạnh dần.
Do vậy, mưa sẽ gia tăng ở trên khu vực, có khả năng sẽ xuất hiện mưa vừa và rông.
Cục bộ sẽ có mưa to về chiều tối.
Trong cơn rông cần đề phòng với tố lốc, xét cũng như gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai phổ biến là 29 cho đến 32 độ.
Sau đó giảm thêm mỗi ngày 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực Nam Bộ có mưa rông tăng cường từ ngày mai.
Do ảnh hưởng của gió Tây Nam mạnh dần lên, cục bộ sẽ có mưa vừa, mưa to về thời điểm chiều tối.
Ngày có nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 31 ba mươi bốn độ.
Sau đó giảm chậm dần trong hai ngày.